Qua kiểm tra, tổ công tác đã thu giữ nhiều dụng cụ để phục vụ cho việc sử dụng ma túy đá.
Các đối tượng khai nhận trước đó đã góp tiền mua ma túy đá ở ngoài rồi đưa vào nhà nghỉ thuê phòng tổ chức sử dụng nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Sau khi kiểm tra, kết quả cho thấy cả 8 đối tượng này đều dương tính với ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng là Ninh Văn Hào, 27 tuổi và Ninh Văn Quyết, 24 tuổi, đều ở thôn Bạch Câu, xã Quốc Tuấn, huyện An Lão, Hải Phòng.
Đã đột nhập vào hàng loạt các trụ sở Ủy ban nhân dân xã trên địa bàn thành phố Hà Nội trộm cắp tài sản với tổng trị giá trộm cắp được lên tới hơn 1 tỷ đồng.
Theo tài liệu điều tra, từ cuối năm 2017 đến nay, tại một số Ủy ban nhân dân các cấp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp tài sản với thủ đoạn hết sức manh động và liều lĩnh.
Lợi dụng đêm tối, các đối tượng đã đột nhập vào bên trong trụ sở, cậy phá phòng làm việc, tủ sắt, tủ gỗ, ngăn kéo bản kết sắt.
Để trộm cắp tài sản gồm tiền, vàng, máy tính và điện thoại.
Trước tình hình này, Công an tp Hà Nội đã xác lập chuyên án đấu tranh bắt giữ hai đối tượng là Ninh Văn Hào và Ninh Văn Quyết.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận chọn điểm gây án là các trụ sở Ủy ban nhân dân trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có vị trí gần đường quốc lộ để dễ dàng di chuyển và tẩu thoát sau khi gây án.
Chỉ trong thời gian từ tháng 1 năm 2018 đến nay, cả hai đã gây ra 10 vụ trộm đột nhập vào các trụ sở Ủy ban nhân dân xã, huyện, doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Lợi dụng đêm tối đường vắng người qua lại, Mai Lai Hồng Phúc, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã ra chặn xe ô tô, dùng đá đập vỡ kính xe, cướp đi chiếc điện thoại của tài xế rồi tẩu thoát.
Vào sáng ngày 12 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã bắt giữ được Phúc và thu hồi chiếc điện thoại tang vật.
Theo thông tin ban đầu, vào rạng sáng ngày 9 tháng 8, Phúc phát hiện anh Vương Văn Tuấn điều khiển xe ô tô trên đường Thoại Ngọc Hậu. Biết là đường cụt nên Phúc đã lấy 4 bọc mùn cưa để chặn đường.
Khi anh Tuấn điều khiển xe quay ra thì gặp vật cản đường, lúc này Phúc đã dùng đá đập vỡ kính cửa xe phía trước và có những lời hăm dọa cướp đi chiếc điện thoại di động của anh Tuấn trị giá khoảng 6 triệu đồng.
Trước khi bỏ đi, Phúc tiếp tục dùng đá ném vỡ cửa kính sau của xe. Anh Tuấn đã đến công an phường để trình báo. Nhận được tin báo, lực lượng công an đã tiến hành điều tra xác minh và bắt giữ được đối tượng Phúc.
Tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa rộ lên nhiều vụ phá kính ô tô để trộm cắp tài sản. Việc công an thành phố Nha Trang triệt phá một nhóm tội phạm mới cho thấy là thủ đoạn gây án của tội phạm rất đơn giản, diễn ra nhanh. Vì vậy, người dân cần có biện pháp để bảo vệ tài sản của chính mình.
Hình ảnh từ camera an ninh của một cơ sở tại thành phố Nha Trang, một đối tượng dùng quẹt ga hơn nóng kính xe. Sau ít phút kính xe bị nổ, đối tượng dùng tay đập vỡ kính xe, đột nhập lấy tài sản. Toàn bộ hành vi chỉ diễn ra chưa đầy 5 phút. Các đối tượng có cái thủ đoạn là đi quan sát thấy các cái xe ô tô.
Trông giữ thì sẽ sập kính để đột nhập vào bên trong lấy trộm tài sản. Nhóm thiếu niên này là thủ phạm của gần chục vụ đập kính ô tô để trộm cắp tài sản.
Theo đối tượng cầm đầu Lê Minh Tuấn thì việc gây án diễn ra khá dễ dàng, chỉ bằng những dụng cụ nhỏ gọn như thế này. Nên cứ khi nào cần tiền để chơi game là cả nhóm rủ nhau đi.
Hầu hết các vụ đập kính xe, chủ xe bị mất tài sản không nhiều, nhưng để khắc phục sửa chữa thì phải bỏ ra hàng triệu, thậm chí hàng chục triệu đồng. Thấy xe xong rồi.

Nha Trang vào ban đêm có rất nhiều xe ô tô đậu đỗ mà không có người trông coi. Số lượng ô tô tăng cao, tuy nhiên không phải gia đình nào cũng có chỗ để xe tại nhà.
Trong khi thành phố Nha Trang rất thiếu các bãi giữ xe tập trung thì đường phố là địa điểm thuận tiện nhất để nhiều gia đình để xe vào ban đêm.
Và đây chính là điều kiện để tội phạm lợi dụng hoạt động. Chính vì vậy, người dân cần đề cao cảnh giác.
Chuyển sang những thông tin khác, tình trạng tín dụng đen đang tràn về các làng quê nghèo khiến cho bao nhiêu gia đình điêu đứng.
Thời gian qua, với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an tỉnh Hưng Yên đã làm tan rã nhiều ổ nhóm cho vay nặng lãi và bắt giữ nhiều đối tượng bảo kê đòi nợ thuê.
Tuy nhiên, do nhu cầu vay tiêu dùng, nhiều người vẫn tìm đến tín dụng đen để rồi nhận nhiều hệ lụy khó lường từ các loại hình cho vay này.
Vay không cần thế chấp, thủ tục đơn giản, nhận tiền mặt nhanh là những cụm từ trên các tờ rơi được dán khắp trên đường, tại các cột điện ở gần khu dân cư, trường học.
Khi có nhu cầu, người vay chỉ cần bấm gọi ngay các số điện thoại là được tư vấn tận tình.
Không cần bất cứ một tài sản gì thế chấp, chỉ sau từ 15 đến 30 phút, người vay có thể cầm trong tay hàng trăm triệu đồng.
Với cách thức trên, đầu năm 2018, anh Ngô Văn Thao, chú xã Liên Phương, thành phố Hưng Yên, vay 10 triệu đồng của nhóm cầm đồ Xuân Hiệu.
Sau 15 ngày, anh Thao đã phải trả cho hiệu cầm đồ 1.050.000 đồng tiền lãi.
Và khi số tiền lãi.
Lên quá nhanh, trong khi đang loay hoay chưa biết lấy tiền ở đâu để trả nợ, thì anh Thao bị các đối tượng tìm đến đánh đập và đe dọa ép anh phải trả số tiền trên. Lãi là 7.000 1 triệu một ngày thì em trả lãi được khoảng 4 lần, 4 đến 5 lần, em không thể trả được thì bị một nhóm thanh niên.
Đầu tiên là dùng tay đấm, về sau là dùng gương xe máy đập vào đầu em.
Không chỉ là người làm ăn cần tiền, mà còn có những thanh niên thích ăn chơi, lười lao động, vay tiền để chơi cờ bạc.
Khi đặt bút ký thì các đối tượng dỗ ngọt theo lãi suất ngân hàng.
Nhưng đến hạn đóng lãi, người của nhóm cho vay nặng lãi lại thu gấp nhiều lần so với thỏa thuận trước đó với số tiền từ 5 đến 10 nghìn đồng trên 1 triệu một ngày.
Khi lãi mẹ đẻ lãi con, người vay không trả được hoặc trả chậm sẽ bị xử lý theo luật rừng, luật giang hồ. Có hai đối tượng đi xe máy đến cửa quán nhà tôi, đỗ xe đến đòi nợ tiền cũ của chồng tôi tên là Hưng. Tôi có giải thích với hai đối tượng đó là giữa chúng tôi đã ly hôn từ năm 2010, nhưng hai đối tượng đó không tin.
Và dùng quyển sách vả vào mặt tôi, túm tóc, đánh đập hành hung tôi và có chửi bới, lăng mạ, dọa nạt.
Thời gian qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên đã phối hợp với Công an các huyện, thành phố tổ chức rà soát các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh cầm đồ, đối tượng nghi vấn hoạt động tín dụng đen, cho vay nặng lãi trên địa bàn toàn tỉnh.
Xác định có 232 cơ sở kinh doanh với 67 đối tượng hình sự liên quan đến tín dụng đen. Từ năm 2017 đến nay.

Người dân hoặc người bị hại báo ngay đến cơ quan công an để chúng tôi tiến hành ngăn chặn xử lý kịp thời.
Thực tế cho thấy hệ quả do vay tín dụng đen không chỉ làm bao gia đình tan nát mà còn dẫn đến nhiều hệ lụy như giết người, cướp tài sản, cưỡng đoạt tài sản, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng.
Do vậy, ngoài trách nhiệm của lực lượng chức năng thì hơn ai hết, mỗi người dân cần cảnh giác trước những chiêu trò từ các loại hình cho vay này.
Thông tin về áp thấp nhiệt đới.
Áp thấp nhiệt đới đang hoạt động trên Biển Đông có khả năng mạnh thêm và dự kiến vào ngày 15 tháng 8 sẽ đi vào Vịnh Bắc Bộ.
Từ đêm ngày 13 tháng 8 do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới nên các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 7 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 12 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 21,1 độ Vĩ Bắc, 111,7 độ Kinh Đông, ngay trên vùng bờ biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, 7, từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9. Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 9, khoảng 70 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo hướng đông, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 13 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 112,6 độ Kinh Đông trên vùng biển phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9. Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới là phía Bắc vĩ tuyến 19,5 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 110,5 độ Kinh Đông.
Từ đêm ngày 13 tháng 8 do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới nên các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to, do vậy người dân cần đề phòng lũ quét và sạt lở đất.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phạm tội giết người và chống người thi hành công vụ là đối tượng Nguyễn Hồng Thêm, sinh năm 1952, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Còn bị truy nã về hai tội giết người và cướp tài sản là đối tượng Hoàng Văn Hiền, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Trương Xá, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Ngoài ra còn có đối tượng Nguyễn Anh Tuấn, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại phường Minh Nông, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, phạm hai tội cướp tài sản và hiếp dâm và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.